Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết các lệnh trừng phạt của phương Tây sẽ không ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu dầu mỏ của nước này.
Và dự đoán lợi nhuận từ xuất khẩu năng lượng của Nga sẽ tăng vọt trong năm nay.
Theo Ngoại trưởng Lavrov, dầu mỏ không bị ảnh hưởng bởi chính trị và luôn có nhu cầu đối với mặt hàng này.
Nga có các thị trường thay thế để bán hàng và doanh số tại các thị trường đó đã gia tăng.
Ngày 3 tháng 6 vừa qua, Liên minh châu EU đã áp đặt gói trừng phạt thứ 6 đối với Nga.
Trong đó có giảm dần lượng dầu nhập khẩu từ Nga và loại thêm một số ngân hàng nước này ra khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT.
Các lệnh trừng phạt ảnh hưởng không nhỏ đến nền kinh tế Nga.
Song các nước EU cũng thiệt hại hàng chục tỷ đô la Mỹ do áp đặt các biện pháp cấm vận Nga.